Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 tối ngày 11 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 713 ca mắc Covid-19 mới, số ca mắc tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đứng đầu cả nước.
Tổng số ca mắc trong ngày là 1.953 ca và ngày hôm nay thì có 71 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính đến 18 h ngày 11 tháng 7 thì Việt Nam có tổng cộng 27.892 ca ghi nhận trong nước và 1.924 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính ghi nhận trong nước từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 26.322 ca.
Trong đó thì có 606.501 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo 4 ca tử vong do COVID-19.
Số từ 113 đến 116, trong đó hai người ở thành phố Hồ Chí Minh và hai bệnh nhân ở Đồng Tháp.
Cũng theo báo cáo từ CDC Hà Nội, ngày 11 tháng 7 thì Hà Nội phát hiện 9 trường hợp.
Dương tính mới về từ thành phố Hồ Chí Minh.